Thưa quý vị, tích cực vào cuộc điều tra giải quyết nguồn tin tố giác tội phạm có liên quan đến việc chiếm đoạt tiền từ thiện do người dân đóng góp, ủng hộ để cứu trợ đồng bào miền Trung gặp thiên tai lũ lụt năm 2000.
Vào ngày 23 tháng 1, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã thông báo về kết quả như sau.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định không khởi tố vụ án hình sự đối với các tin báo tố giác trên phương tiện thông tin đại chúng.
Và một số cá nhân có phản ánh về việc bà Trần Thị Thủy Tiên, ca sĩ Thủy Tiên, ông Huỳnh Minh Hưng, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Ông Huỳnh Trấn Thành, MC diễn viên Trấn Thành, ông Bùi Đại Nghĩa, MC Đại Nghĩa và bà Nguyễn Thị Hương đứng ra tự huy động tiền từ thiện.
Cứu trợ trong đợt bão mưa lũ xảy ra tại khu vực miền Trung năm 2020, thiếu minh bạch trong quá trình phân phối sử dụng số tiền đã quyên góp được.
Sau khi kiểm tra xác minh nguồn tin về tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an nhận thấy các cá nhân trên không có hành vi gian dối.
Không chiếm đoạt tiền từ thiện do người dân đóng góp ủng hộ để cứu trợ đồng bào miền Trung gặp thiên tai lũ lụt vào năm hai nghìn hai mươi.
Nội dung các tin báo tố giác không có dấu hiệu tội phạm, không có sự việc phạm tội.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định không khởi tố vụ án hình sự của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.